Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, hội nghị giữa nhiệm kỳ Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng.
Nội dung của Trung ương họp lần này là cho ý kiến, báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư giữa nhiệm kỳ.
Và một số nhiệm vụ trọng tâm đến hết nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13 và một số vấn đề quan trọng khác.
Đây là dịp để Trung ương đánh giá một cách khách quan toàn diện những kết quả thành tựu đã đạt được từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Chỉ ra những hạn chế yếu kém còn tồn tại, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Dự báo bối cảnh tình hình mới với những thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Để từ đó để ra những chủ trương, quyết sách lớn cần phải tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện trong nửa cuối của nhiệm kỳ khóa 13.
Về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư giữa nhiệm kỳ và một số nhiệm vụ trọng tâm đến hết nhiệm kỳ này.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết, nội dung của báo cáo đã đề cập một cách khách quan, toàn diện bối cảnh tình hình thế giới, trong nước.
Từ đại hội 13 đến nay, với những diễn biến nhanh chóng, bất thường và có nhiều khó khăn phức tạp hơn so với dự báo.
Cũng như so với cùng thời điểm các nhiệm kỳ trước.
Chỉ rõ những ưu điểm nổi bật, những hạn chế khuyết điểm chủ yếu và phân tích nguyên nhân.
Rút ra một số bài học kinh nghiệm, đồng thời phân tích, dự báo tình hình thế giới và trong nước từ nay đến hết nhiệm kỳ.
Và đề ra một số nhiệm vụ trọng tâm cần phải tập trung chỉ đạo triển khai thực hiện trong nửa cuối của nhiệm kỳ khóa 13.
Kính đề nghị Trung ương nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy dân chủ, thẳng thắn, khách quan thảo luận.
Cho ý kiến vào các nội dung vấn đề nêu trong báo cáo.
Thể hiện rõ chính kiến của mình, đồng tình hay chưa đồng tình với những nhận xét đánh giá của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và có những đề xuất kiến nghị cụ thể gì thêm đối với những nội dung, vấn đề cần phải bổ sung, làm rõ hoặc điều chỉnh sửa đổi nếu có.
Chú ý gắn việc kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Với việc đánh giá triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Trong bối cảnh tình hình trong nước và thế giới có nhiều khó khăn thách thức mới xuất hiện và phức tạp, nặng nề hơn.
Tập trung phân tích làm rõ, tạo sự thống nhất cao về những ưu điểm, kết quả, thành tích đã đạt được.
Đồng thời cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế, yếu kém còn tồn tại.
phân tích những nguyên nhân và rút ra những bài học kinh nghiệm từ đại hội mười ba đến nay
Bài học kinh nghiệm từ Đại hội 13 đến nay.
Phân tích dự báo một cách có cơ sở khoa học về bối cảnh tình hình mới.
Những xu hướng, các vấn đề lớn có thể xảy ra trên thế giới và ở trong nước.
Từ đó đề xuất những chủ trương quyết sách lớn và những nhiệm vụ trọng tâm.
Giải pháp chủ yếu cần phải tập trung quyết liệt lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện trong nửa cuối của nhiệm kỳ khóa 13, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại.

Lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư khóa 13, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương nghiên cứu kỹ các báo cáo kiểm điểm cá nhân.
Và từ thực tế quan hệ công tác, thể hiện rõ chính kiến của mình về mức độ tín nhiệm đối với từng đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, trên tinh thần bảo đảm sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ, tự phê bình và phê bình.
Nêu cao trách nhiệm, tinh thần xây dựng của các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng trong việc xem xét, thể hiện sự tín nhiệm của mình.
Tôn trọng quyền báo cáo, giải trình của các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Đánh giá đúng phẩm chất, năng lực, kết quả cụ thể thực hiện chức trách được giao và uy tín của người được lấy phiếu tín nhiệm.
Bảo đảm tính dân chủ, khách quan, công tâm, công khai, minh bạch trong việc lấy phiếu tín nhiệm và sử dụng kết quả lấy phiếu tín nhiệm.
Kiên quyết không để xảy ra vi phạm hoặc lợi dụng việc lấy phiếu tín nhiệm để gây chia rẽ, làm mất đoàn kết nội bộ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba do Trung tướng Lázaro Alberto Alvarez Casas,
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón.
Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba đã tiến hành hội đàm.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba nói riêng.
Ngày càng được củng cố và phát triển trên cơ sở lòng tin, sự hiểu biết, sự tôn trọng, tình cảm anh em đồng chí đồng đội.
Chuyến thăm này có ý nghĩa quan trọng khi đây là chuyến thăm cấp bộ trưởng của Bộ Nội vụ Cuba đầu tiên kể từ năm 2000.
Tạo động lực quan trọng cho quan hệ phát triển hai nước nói chung và giữa hai bộ nói riêng.
Chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Cuba sang thăm chính thức và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, kể từ giữa năm 2022 đến nay, sau khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát.
Hợp tác giữa hai bộ nhanh chóng được nối lại trên các lĩnh vực trao đổi đoàn, an ninh, hậu cần kỹ thuật và y tế.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Lázaro Alberto Alvarez Casas đã trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Đồng thời thống nhất một số nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó thường xuyên trao đổi thông tin, phối hợp tổ chức, hỗ trợ lẫn nhau thực hiện công tác bảo đảm an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thực hiện công tác bảo hộ công dân, phòng chống hiệu quả các loại tội phạm liên quan đến hai nước.
Tăng cường phối hợp các hoạt động tại các diễn đàn quốc tế, nhất là các diễn đàn về chống khủng bố, di cư bất hợp pháp.
Đẩy mạnh hợp tác kỹ thuật nghiệp vụ và bồi dưỡng, nâng cao năng lực cán bộ về ngoại ngữ, chuyên môn nghiệp vụ.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm, trang thiết bị và đào tạo nâng cao năng lực cho sĩ quan cảnh vệ.
Nhất là các kỹ thuật bảo vệ như phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn âm mưu khủng bố.
Triển khai hợp tác nghiên cứu sản xuất các loại thuốc, vaccine, chế phẩm sinh học.
Trong đó có những loại thuốc đã nghiên cứu thành công và đưa vào điều trị cho bệnh nhân tại Cuba.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam luôn sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm.
Tham vấn với Bộ Nội vụ Cuba chính sách xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sẽ tiếp tục sát cánh, chia sẻ và sẵn sàng hỗ trợ cao nhất cho Bộ Nội vụ Cuba.
Qua đó, việc mở rộng và tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba.
Vì lợi ích và an ninh quốc gia của mỗi nước.
Cũng nhân chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ trao huân chương hữu nghị.
Và kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng lãnh đạo Bộ Nội vụ Cuba.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương hữu nghị.
Của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tặng Trung tướng Lázaro Alberto Alvarez Casas.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba.
Vì đã có những thành tích xuất sắc trong đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Cuba, góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc của Bộ Công an Việt Nam.
Tặng 8 cá nhân thuộc Bộ Nội vụ Cuba vì đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Bộ Nội vụ vì những thành tựu đã đạt được.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Bộ trưởng Lázaro Alberto Álvarez Casas.
Bộ Nội vụ Cuba sẽ gặt hái được nhiều thành công trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt đoàn đại biểu, Bộ trưởng Lázaro Alberto Álvarez Casas bày tỏ vinh dự được trao tặng.
Huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhấn mạnh đây không phải là kết quả của một cá nhân mà là kết quả của sự đoàn kết hợp tác toàn diện giữa hai bộ.
Những ghi nhận của Bộ Công an Việt Nam là cơ sở để mỗi đồng chí Bộ Nội vụ Cuba.
Càng nhận thức rõ hơn trách nhiệm trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và hợp tác giữa hai nước.
Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc.
Với đoàn công tác của Bộ Nội vụ Cuba do Trung tướng Lázaro Alberto Alvarez Casas.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn đến thăm khu công nghiệp an ninh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cảm ơn đoàn Bộ Nội vụ Cuba.
Đã dành thời gian làm việc với Cục Công nghiệp An ninh nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tham quan và giới thiệu với đoàn, đồng chí Thứ trưởng cho biết, hiện nay công nghiệp an ninh phát triển.
Hình thành hệ thống và trải dài trên cả ba miền, bao gồm các doanh nghiệp, các cơ sở nghiên cứu.
Các cơ sở sản xuất thuộc công an các đơn vị địa phương.
Trong đó, Cục Công nghiệp An ninh là đầu mối giúp Bộ Công an thống nhất quản lý nhà nước về công nghiệp an ninh.
Hiện nay đã đưa vào hoạt động khu công nghiệp An Ninh tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Công nghiệp an ninh với nhiệm vụ chính là nghiên cứu, sản xuất, sửa chữa, cải tiến, hiện đại hóa các phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ phục vụ công tác công an.
Và hiện có thể tự nghiên cứu, sản xuất hàng trăm chủng loại sản phẩm công nghiệp an ninh chuyên dụng.
Ngoài ra, nghiên cứu sản xuất các sản phẩm lưỡng dụng vừa phục vụ trong ngành công an.
Vừa phục vụ nhu cầu dân sinh, tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi làm việc, hai bên mong muốn cùng đồng hành, phối hợp triển khai, tiếp tục trao đổi.
Tọa đàm ở nhiều đoàn công tác khác để tiến tới hợp tác trên lĩnh vực công nghiệp an ninh giữa hai nước.
Chiều nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân long trọng tổ chức kỷ niệm 55 năm ngày thành lập học viện.
Tháng 5 năm 1968, 15 tháng 5 năm 2023 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Dự và phát biểu tại buổi lễ có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí nguyên ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 55 năm qua, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã và đang tổ chức đào tạo trên 15 vạn sĩ quan.
Hạ sĩ quan vững về chính trị, giỏi về pháp luật, tinh thông về nghiệp vụ, phục vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhiều đồng chí trưởng thành, trở thành cán bộ lãnh đạo cao cấp của Đảng, Nhà nước.
Các tướng lĩnh ngành công an và các nước bạn Lào, Campuchia.
Học viện là một trong những đơn vị đi đầu trong đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Theo hướng lấy người học làm trung tâm, gắn lý luận với thực tiễn.
Đồng thời là cơ sở giáo dục đại học tiên phong đi đầu trong công tác chuyển đổi số.
Tích cực ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý điều hành và xây dựng nhà trường thông minh.
Học viện đã hoàn thiện nhiều công trình khoa học có giá trị.
Cung cấp các luận cứ khoa học để giải quyết những vấn đề cấp bách đặt ra.
Trong thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Góp phần hoàn thiện hệ thống lý luận nghiệp vụ công an.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả các quan điểm.
Chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Xác định đầu tư cho giáo dục và đào tạo là đầu tư cho phát triển.
Tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng.
Yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Quan tâm xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý, giáo dục.
Kết hợp chặt chẽ giữa giảng dạy, học tập và nghiên cứu khoa học gắn với mục tiêu.
Mỗi nhà giáo đồng thời là nhà khoa học.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc đổi mới nội dung, chương trình, phương pháp đào tạo.
Theo hướng lý luận gắn liền với thực tiễn, từng bước hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất.
Kỹ thuật hiện đại, đồng bộ, đạt chuẩn và mở rộng hợp tác quốc tế với các cơ sở đào tạo.
Cảnh sát, các cơ quan thực thi pháp luật trong khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp kỷ niệm 55 năm ngày thành lập, Học viện Cảnh sát Nhân dân vinh dự được.
Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì.
Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho Trung tướng Trần Minh Hưởng.
Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân đã có thành tích xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Phiên tòa cấp cao xét xử vụ Alibaba lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền bước vào phần tranh luận.
Sáng nay, Viện Kiểm sát đề nghị bác kháng cáo của Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Địa ốc Alibaba.
Đồng thời đề nghị chấp nhận kháng cáo tăng tiền bồi thường thiệt hại của 31 bị hại.
Viện kiểm sát xác định Luyện đã thành lập 22 công ty rồi bán các dự án không có thật.
Chiếm đoạt hơn 2.466 tỷ đồng của khách hàng.
Toàn bộ diện tích đất trong các dự án đều là đất nông nghiệp.
Chưa được các cơ quan chức năng cấp phép dự án.
Hành vi của Luyện và đồng phạm đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Do đó, Viện Kiểm sát đánh giá bản án sơ thẩm tuyên luyện tù chung thân là tương xứng với hành vi.
Đề nghị cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa sáng nay, tự bào chữa cho mình, Nguyễn Thái Luyện không xin giảm án cho bản thân.
Mà xin giảm nhẹ hình phạt cho nhân viên công ty Alibaba vì cho rằng họ chỉ thực hiện theo chỉ đạo của mình.
Vào ngày 15 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thực hiện lệnh tạm giam Nguyễn Văn Phụng.
Trú tại huyện Ninh Sơn về hành vi giết người.
Được biết Phụng và gia đình của anh Cao Hồng Lân là hàng xóm đã có nhiều mâu thuẫn xảy ra từ trước.
Phụng đã dùng dựa tự chế chém nhiều nhát khiến anh Lân tử vong tại chỗ.
Khi thấy vợ và con anh Lân chạy ra, Phụng tiếp tục chém nhiều nhát vào vợ và con anh Lân.
Khiến cả hai bị thương tích nghiêm trọng.
Ngay sau khi gây án, Nguyễn Văn Phụng đã đến công an thị trấn Tân Sơn để đầu thú.
Đâm trọng thương Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy, Võ Trọng Tối.
Đã bị lực lượng chức năng của tỉnh Thừa Thiên Huế bắt khẩn cấp về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn cá nhân, Võ Trọng Tối đến nhà ông Võ Đức Duy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu đợi sẵn trước cổng nhà rồi ra tay gây án.
Sau đó đối tượng Tối điều khiển xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 8 giờ 50 phút cùng ngày, tổ công tác phát hiện đối tượng đang chạy xe trên đường cao tốc.
Mang ma túy từ thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đến Cà Mau để giao thương.
Năm đối tượng có liên quan đã bị công an tỉnh Cà Mau phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Ngô Đạt, Nguyễn Hữu Lộc, Lê Thị Lan Xuân, Huỳnh Thu Hương.
Và một tài xế xe ô tô. Kiểm tra phát hiện trên xe có 8 túi ni lông trọng lượng khoảng 800 g.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một bình tự chế để sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một số tăng vật có liên quan. Xét nghiệm nhanh, Đạt và Lộc dương tính với chất ma túy.
Một nhóm gần 20 người đã tổ chức sinh nhật bằng ma túy tại một khu nghỉ dưỡng.
Thuộc tổ 17 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, bị công an thành phố Hòa Bình phát hiện bắt giữ.
Nhóm trên đã thuê 5 phòng tại khu nghỉ dưỡng Ans Villa Hill để sử dụng ma túy.
Thời điểm kiểm tra nhóm gồm 19 người có độ tuổi từ 18 đến 34, hộ khẩu thường trú thành phố Hà Nội.
Xét nghiệm nhanh có 17 trên 19 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã khám nghiệm hiện trường, niêm phong vật chứng và tạm giữ hai chiếc xe ô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã cùng nhau sử dụng trái phép chất ma túy.